Thưa quý vị, hiện nay tình hình trên biển đảo của nước ta đang diễn ra hết sức phức tạp.
Chính vì vậy, việc phát triển các khí tài quan sát tầm xa đã được phát triển mạnh mẽ.
Và được ứng dụng trong nhiều nhiệm vụ để quan sát, phát hiện đột nhập từ xa.
Nhằm bảo vệ các mục tiêu quan trọng như bến cảng, bờ biển, đường biên giới, hải đảo.
Và trong tiểu mục sáng chế ứng dụng, xin mời quý vị cùng đến với giải pháp kính quan sát tầm xa cho biển đảo.
Đây là một buổi thử nghiệm thiết bị kính quan sát tầm xa cho biển đảo.
Của nhóm nghiên cứu trẻ thuộc xí nghiệp 23 nhà máy Z199, Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng, Bộ Quốc phòng.
Vị trí chọn để quan sát là một ngọn núi cao thuộc huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Chiếc kính này ngoài khả năng ngắm mục tiêu ban ngày.
Nó còn có thể quan sát buổi đêm khá rõ nét ở khoảng cách 3 km.
Lần đi thăm, công tác thăm và làm việc ở quần đảo Trường Sa.
Qua đợt công tác thì cho thấy là đối với các loại khí tài quang học và khí tài nhìn đêm.
Thì rất nhanh bị xuống cấp.
Xuất phát từ nhu cầu thực tiễn, thực hiện đề tài là nghiên cứu thiết kế chế tạo.
Kính quan sát đêm tầm xa cho biển đảo.
Sau khi xây dựng bộ tài liệu thiết kế.
Nhóm đã tập trung nghiên cứu các công nghệ chế tạo trên cơ sở các thiết bị hiện có.
Của xí nghiệp.
Đặc điểm của thiết bị kính nhìn đêm tích hợp nhiều công nghệ.
Công nghệ gia công quang học, công nghệ cơ khí chính xác, công nghệ quang điện tử.
Yếu tố quan trọng của thiết bị này là có bộ khuếch đại ánh sáng.
Từ ánh sáng mờ, ánh sáng trăng sao, nguồn cấp thứ phát.
Nhưng ánh sáng này rất mờ, nó có thể khuếch đại lên hàng ngàn lần.
Để mắt thường cũng có thể quan sát được.
Khác hẳn so với các sản phẩm truyền thống.
Đó là các sản phẩm dùng trong cái điều kiện địa hình.
Ở trong đất liền.
Nó không chịu cái môi trường khắc nghiệt như nóng ẩm của biển đảo.
Như môi trường nước muối.
Nên là cái yêu cầu về độ kín, yêu cầu về khả năng chịu đựng môi trường.
Như muối mặn là phải cao hơn.
Chính vì vậy nên là xuất phát từ đó.
Nên cái yêu cầu về công nghệ nó đặt ra một số cái nội dung.
Mà cần phải cải tiến để đáp ứng được các nhiệm vụ này.
Với hệ thống quang học có kết cấu đặc biệt.
Do đó các chi tiết quang học trong hệ thống.
Được thiết kế với yêu cầu rất cao.
Ví dụ như chi tiết thấu kính, gương, gương cầu, kính vạch khắc.
Được nghiên cứu một cách cẩn thận, bài bản, khoa học.
Thống kê các yếu tố ảnh hưởng, chi tiết để gia công.
Đạt yêu cầu kỹ thuật của bản vẽ thiết kế.
Ngoài ra, nhóm lựa chọn vật liệu xử lý bề mặt chi tiết.
Cơ khí chống hóa chất, muối mặn, ẩm ướt.
Để hạn chế được tác động của môi trường biển đảo.
Cái ưu việt lớn nhất của cái khí tài này là.
Quan sát và phát hiện mục tiêu trong đêm.
Thông thường đối với các khí tài quang học nhìn ngày.
Khi mà đêm xuống thì hầu như là chúng ta không quan sát.
Và phát hiện được mục tiêu cũng như là các đối tượng.
Đột nhập lên các cái khu vực phòng thủ của ta. Thì.
Khí tài này là khí tài nhìn đêm.
Hoạt động theo nguyên lý khuếch đại ánh sáng mờ.
Và đây là một trong những sản phẩm mà chúng tôi nghiên cứu.
Một cách hoàn thiện từ thiết kế công nghệ.
Chế tạo cho đến các thử nghiệm đặc thù khắc nghiệt.
Để đáp ứng được cái yêu cầu đặt ra.
Đây là lần đầu tiên một đơn vị thuộc Bộ Quốc phòng của Việt Nam.
Nghiên cứu một cách bài bản từ thiết kế đến công nghệ.
Để chế tạo khí tài quan sát ban đêm có tầm nhìn xa.
Có khả năng chịu được môi trường khắc nghiệt.
Phục vụ cho các lực lượng làm nhiệm vụ ở khu vực biển đảo.
Hiện thiết bị đã được trang bị thử nghiệm cho các đơn vị trong quân đội.
Đặc biệt lực lượng làm nhiệm vụ ở khu vực gần bờ.
Khu vực các vùng đảo, biển đảo thuộc chủ quyền Việt Nam.